Từ ngày 17 đến ngày 31 tháng 12, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã phối hợp cùng Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an và Công ty Honda Việt Nam triển khai chương trình tuyên truyền vận động nâng cao hiệu quả đội mũ bảo hiểm cho trẻ em năm 2000.
Đây là hoạt động tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức chấp hành luật an toàn giao thông cho các em học sinh tại 10 tỉnh thành phố trên cả nước.
Hiện nay tỷ lệ đội mũ bảo hiểm ở trẻ em từ 6 tuổi trở lên còn thấp, mới chỉ ở mức 35.
Trong khi tỷ lệ này ở người lớn là 90%. Nhiều bậc phụ huynh vẫn chưa có ý thức đội mũ bảo hiểm cho trẻ khi tham gia giao thông hoặc đội mũ không đạt chuẩn để chống đối khi bị kiểm tra. Thường thường là nói thật là chỉ có bố đội thôi, con thì phải nói thật là cũng không ít ít đội. Hôm nay chắc là phải đội rồi. Thực ra đội này nó có nó ví dụ như là nó yên tâm hơn trong trường hợp mà xảy ra vấn đề. Con hay nhắc nhở bố mẹ là phải nhắc phải cho con đội mũ bảo hiểm ra đường. Do đó, ngày 24 tháng 12, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn tiến hành tặng phiếu quà tặng mua mũ bảo hiểm cho các phụ huynh và học sinh.
Chương trình tuyên truyền vận động và tặng phiếu quà tặng mua mũ bảo hiểm cho trẻ em được thực hiện tại các tỉnh An Giang, Bình Định, Gia Lai, Kon Tum, Phú Thọ, Yên Bái, Thái Nguyên, Bắc Ninh, Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.